Sau một thời gian thực hiện cách ly xã hội thì hiện nay các loại hình vận tải đã chính thức được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn thì việc khai báo y tế và phòng chống dịch vẫn được ưu tiên hàng đầu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Cũng như nhiều hành khách khác, hôm nay chị Nguyễn Thị Tâm ra ga Hà Nội để đặt vé tàu đi về quê.
Tuy nhiên, khác với mọi lần, chị tỏ ra hết sức hài lòng đối với các quy trình của các cơ quan chức năng.
Trước khi mỗi hành khách lên tàu.
Tôi thấy khai báo y tế qua mua vé tàu qua mạng hoặc qua trung tâm thì rất là tiện lợi cho mình.
Theo đại diện ga Hà Nội, hiện nay nhà ga đang thực hiện khai báo y tế bắt buộc dưới hai hình thức.
Khai báo online và khai báo trực tiếp.
Thực tế trong những ngày vừa qua, đa số các hành khách đều thực hiện khai báo y tế online.
Tuy nhiên, có không ít trường hợp chưa thực hiện đúng quy trình.
Các nhân viên đều hướng dẫn cụ thể để hành khách hoàn thành.
Đặc biệt, việc thực hiện xếp hàng cũng như kiểm tra thân nhiệt vẫn được triển khai cẩn thận.
Tại khu vực nhà chờ, khu vực soát vé.
Khi hành khách mua vé thì nhân viên nhà ga đã hướng dẫn là hành khách khai báo trực tiếp trên mạng.
Còn đối với các trường hợp mà các bác chưa biết khai báo y tế hoặc là các bác già thì có thể.
Nhân viên nhà ga sẽ khai báo trực tiếp cho các bác trên máy in vi tính.
Đối với hành khách nước ngoài thì thật ra thì có cái app và cũng có cái tờ giấy.
Giả sử như các cột đây là bọn mình có cả tiếng Anh luôn.
Nên là khách có thể đọc và hiểu luôn khai báo y tế bằng tiếng Anh.
Còn đây là hình ảnh tại bến xe Mỹ Đình.
Sau một thời gian triển khai khai báo y tế, hiện nay hầu hết thông tin mà đại diện các nhà xe khai báo.
Chủ yếu là bản ghi thông tin của hành khách bằng hình thức viết tay.
Việc này giúp cho thực hiện khai báo thông tin hành khách đi phương tiện giao thông đồng bộ và hiệu quả.
Tôi thấy là bên cạnh đó còn một số những người là chưa không có điện thoại thông minh chẳng hạn.
Thì nó còn rất là bất cập.
Nên là chúng tôi tổ chức khai báo y tế qua giấy nhằm mục đích là quản lý được nó được nhiều hơn.
Và sẽ tốt hơn cho những người.
Mình không nói hết được.
Theo đại diện của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thời gian tới, Tổng cục sẽ hướng dẫn các đơn vị kinh doanh khai thác bến xe chủ động nghiên cứu.
Xem xét giảm các loại chi phí dịch vụ trong bến xe từ nay cho đến hết năm 2020.
Để hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Giảm chi phí, tăng doanh thu và lợi nhuận để từng bước phục hồi sản xuất kinh doanh.